Thưa quý vị, vào sáng sớm ngày hôm nay ngày 31 tháng 5, một vụ cháy nhà nghiêm trọng xảy ra giữa đêm khuya tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an Quảng Nam đã có mặt không chế đám cháy, cứu sống một người.
Tuy nhiên, đám cháy lớn đã lan nhanh, gây khói bao trùm đã khiến cho hai vợ chồng tử vong.
Vụ cháy xảy ra lúc gần 3 giờ sáng ngày 31 tháng 5 tại căn nhà 2 tầng, nhà ở kết hợp kinh doanh văn phòng phẩm của ông Nguyễn Thanh.
Địa chỉ số 48 đường Phan Chu Trinh, phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Ngay sau khi nhận được thông tin lúc 3 giờ sáng, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam.
Đã huy động gần 40 cán bộ chiến sĩ cùng 5 xe chữa cháy cứu nạn cứu hộ, một xe chỉ huy đến hiện trường chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Là ngôi nhà 2 tầng, một tum nhỏ, trong đó tầng 1 sử dụng kinh doanh văn phòng phẩm, tầng 2 ngôi nhà có lối thoát khẩn cấp ra phía trước và phía sau.
Nhận định đám cháy bùng phát dữ dội do có nhiều vật liệu dễ cháy, lan nhanh, khói bao trùm, nguy cơ lan sang nhà bên cạnh gây khó khăn cho công tác chữa cháy, cứu nạn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã triển khai một tổ phá cửa trước ngôi nhà, vào trong ngôi nhà tiến hành chữa cháy tìm kiếm người bị mắc kẹt.
Một tổ công tác khác của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp cận tầng 2 ngôi nhà từ nhà bên cạnh và đã kịp thời cứu được một người đang mắc kẹt bên trong, đưa ra ngoài cấp cứu.
Đám cháy đã được khống chế sau 25 phút và dập tắt hoàn toàn lúc 4 giờ sáng cùng ngày.
Điều đáng tiếc, đám cháy quá lớn xảy ra giữa đêm khuya nên hai nạn nhân là vợ chồng ông Nguyễn Thanh sinh năm 1957 và bà Nguyễn Thùy Hoa sinh năm 1955 đã tử vong trước khi lực lượng chức năng tiếp cận hiện trường. Khi tiếp cận đám cháy thì đám cháy đã phát triển lớn, bao trùm toàn bộ căn nhà. Với cái điều kiện là.

Tỉnh Nghệ An chủ trì, phối hợp với công an xã Chi Lễ phát hiện bắt giữ. Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây. Đối tượng bị bắt là Sáu Già, sinh năm 1994, trú tại huyện Bô Ly Khăn, tỉnh Bô Ly Khăm Xây, Lào, đang trên đường vận chuyển ma túy trái phép từ bên kia biên giới về Việt Nam. Khi đến địa bàn khu vực bản Huồi Mới, xã Chi Lễ, huyện Quế Phong, đã bị lực lượng chức năng tuần tra kiểm soát.

Nai về việc phát hiện nhiều cơ sở khám chữa bệnh giả làm bệnh án nghỉ việc để hưởng bảo hiểm xã hội.
Sáu cơ sở khám chữa bệnh và hai nhà ở trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Biên Hòa đồng loạt khám xét. Ngày 30 tháng 5.